Liên quan đến vụ đòi nợ tại Bệnh viện Tâm Hồng Phước gây xôn xao dư luận hôm nay.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 đối tượng.
Gồm Phạm Văn Tình, 36 tuổi, Nguyễn Trọng Tuyên, 30 tuổi, cả hai cùng ngụ tại thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Hữu Vương, 39 tuổi và Vi Kim Dung, 30 tuổi, cùng ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ông Nguyễn Thế Thử, giám đốc Bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Có vay tiền của các đối tượng trên với lãi suất cao từ 11 cho đến 60% một tháng.
Tổng số tiền là 2,6 tỷ đồng.
Chiều ngày 21 tháng 12, các đối tượng trên tại bệnh viện Tâm Hồng Phước để lấy tiền lãi thì bị bắt giữ.
Tổng số tiền thu lợi bất chính từ cho vay lãi được cơ quan điều tra xác định là hơn 2,2 tỷ đồng.
Quan điều tra đang tiếp tục làm rõ hành vi của một số đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.